Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người xảy ra ngày 15 tháng 10 trên địa bàn phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 15 tháng 10, trong quá trình thi công lắp đặt nội thất cho một hộ dân trên địa bàn, đối tượng Bùi Tiến Dũng, trú tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh đã dùng dao đâm liên tiếp vào hai người thợ đang cùng làm việc rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Khi một trong hai nạn nhân đang được cấp cứu tại trung tâm y tế, Dũng tiếp tục cầm dao xông vào tận phòng bệnh, đâm về phía nạn nhân. Gây án xong, đối tượng lấy xe bỏ trốn.
Xác định đối tượng gây án có biểu hiện thần kinh không ổn định, khả năng tiếp tục truy sát nạn nhân hoặc tiếp tục gây án rất cao.
Công an thành phố đã lập tức tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của nhân chứng, đảm bảo an toàn cho người bị hại, đồng thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh truy tìm bắt giữ thủ phạm.
Đến 10 h 30 phút ngày 16 tháng 10, Bùi Tiến Dũng bị bắt khi đang lẩn trốn tại nhà một người họ hàng tại khu vực phường Bến Tắm.
Bước đầu đối tượng khai nhận do trong quá trình làm việc, Dũng bị các nạn nhân gây khó khăn trong công việc đã dẫn đến bức xúc nên đã gây ra sự việc trên.
Vào ngày 20 tháng 10, Công an thành phố Chí Linh đã ra quyết định khởi tố vụ án, tạm giữ đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Mai Thị Dần.
Trú tại thành phố Vũng Tàu, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc để điều tra về hành vi buôn lậu.
Bị can Mai Thị Dần được xác định có liên quan đến đường dây buôn lậu sản xuất xăng dầu giả quy mô đặc biệt lớn trong chuyên án do Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá từ đầu năm.
Tiến hành khám xét tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc và nơi ở của bị can Mai Thị Dần, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Cơ quan công an cũng tiến hành niêm phong hàng chục bồn chứa khối lượng lớn xăng dầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 QD CSKT P10 ngày 13 tháng 5 năm 2021.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vào ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành các thủ tục tố tụng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với Nguyễn Quang Tuấn.
Sinh ngày 5 tháng 1 năm 1967 tại Hà Nội. Nghề nghiệp, nguyên giám đốc.
Chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội, hiện nay là Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.

Sinh ngày 2 tháng 3 năm 1976 tại Bắc Ninh, nghề nghiệp Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga.
Ngày 21 tháng 10 năm 2021, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước và các cá nhân liên quan.
Còn liên quan đến vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên xảy ra vào chiều ngày 20 tháng 10.
Tại khu vực cổng ra vào khu du lịch quốc tế Đồi Rồng, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đã khiến cho một người tử vong, bốn người bị thương.
Công an thành phố đang tập trung lực lượng xác minh làm rõ và truy bắt các đối tượng tham gia.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó, hai nhóm nam thanh niên đã dùng dao kiếm, gậy gỗ, gậy bóng chảy xô sát đánh nhau.
Hậu quả Lê Văn Trưởng, chú tệ xã Thủy Triều, huyện Thủy Nguyên đã tử vong.
Bốn người bị thương gồm Đào Nam Ninh, chú tại tỉnh Quảng Ninh, Lò Văn Hải, chú tại tỉnh Sơn La.
Phạm Văn Tuân, chú tại quận Kiến An và Đinh Xuân Quân, chú tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đã được cấp cứu và không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do nhóm đối tượng vào công trường khu du lịch quốc tế Đồi Rồng.
Thu mua phế liệu đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm bảo vệ của công ty Trung Thành.
Là bảo vệ vòng ngoài của khu du lịch.
Hiện đã xác định được hai nhóm gồm khoảng 20 đối tượng đã tham gia vụ việc trên.
Với hành vi mua bán trái phép 6 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Lò Văn Thiên.
Trú tại bản Là, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, vừa bị đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Sông Mã bắt quả tang tại khu vực bản Tân Lập, xã Triềng Khương.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lò Văn Thiên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 6 viên ma túy, một xe máy và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thiên khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Không rõ danh tính ở khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 Phạm Thành Nam.
Chú tại phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đưa ra xét xử sơ thẩm theo thủ tục rút gọn.
Theo cáo trạng vào sáng ngày năm tháng 9, Phạm Thành Nam đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển từ đường Cầu Bè đến chốt kiểm soát phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thạnh.
Để xin qua chốt. Tại đây, Nam không xuất trình được giấy tờ theo quy định nên thành viên tổ trực chốt.
Đã yêu cầu Nam quay về. Tuy nhiên, đối tượng đã lớn tiếng chửi bới và bất ngờ rồ ga xe máy.
Tông thẳng vào một cán bộ thành viên tổ công tác.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thành Nam 1 năm tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Bị cáo trước đây đã có nhiều tiền án tiền sự về hành vi đánh nhau và cướp giật tài sản. Thưa quý vị, gần 2 năm qua, Bộ Công an đã điều động khoảng 45.000 công an chính quy xuống 100% xã, đạt tỷ lệ trung bình 5,2 công an chính quy một xã. Và theo thống kê cho thấy, từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến tháng 6 năm 2021, Công an xã đã xử lý hơn 283.000 tin báo, tố giác tội phạm, chiếm trên 60%. Tuy nhiên,
Thì pháp luật hiện hành chưa quy định công an xã được kiểm tra, xác minh sơ bộ.
Trong tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm.
Và điều này dẫn đến công an xã chưa phát huy tốt được vai trò chính quy.
Trên cơ sở này, tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Bộ luật Tố tụng hình sự đang được xin ý kiến, trong đó đề xuất trao thêm thẩm quyền.
Của công an xã trong tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm.
Nội dung này được nhiều ý kiến đánh giá là rất cần thiết.
Từ bản phức tạp về ma túy, đến nay bản Pha Đón đã chuyển hóa thành công.
Khi hiện nay là bản không ma túy.
Đây là kết quả từ mô hình chuyển hóa địa bàn được công an xã Lóng Sập.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La triển khai trong suốt thời gian vừa qua. Ngoài cái việc là đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, giải quyết tốt về tình hình an ninh.
Trật tự còn phải vận động bà con nhân dân làm thế nào để bà con nhân dân được thay đổi được tư duy, thay đổi được nhận thức về pháp luật và từ đó là chuyển hóa được cái địa bàn xã sạch. Bố trí lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm công tác ở các cái xã, tôi thấy là tất cả về mọi mặt, về lĩnh vực mà đặc biệt là lĩnh vực an ninh trật tự, phải nói là có những cái chuyển biến rất là tích cực. Hình ảnh của lực lượng công an chính quy khi về đảm nhiệm các chức danh công an xã ngày càng được khẳng định.
Nhiều giải pháp được lực lượng công an xã tham mưu trực tiếp cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Qua đó giải quyết các vấn đề phức tạp nổi lên ngay từ cơ sở như an toàn giao thông.
Tệ nạn cờ bạc, ma túy, trộm cắp.
Tới nay, lực lượng công an xã chính quy đã có mặt tại 1.934 xã, thị trấn.
Trong đó có 1.028 xã thị trấn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Thành lập 100% tri bộ công an xã.
Đây cũng là bước cụ thể hóa khi Bộ Công an triển khai cơ cấu tổ chức theo mô hình.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Khi các đồng chí về cơ sở nào cũng được nhân dân ủng hộ.
Thế cái việc làm của các đồng chí.
Công an chính quy mà được đào tạo thì làm nó có bài bản.
Đối với lực lượng công an chính quy khi mà về địa bàn xã thì công chí đã bám sát rất tốt.
Về cái nghị quyết lãnh đạo của Đảng và chỉ đạo của Công an nhân dân.
Qua 2 năm về địa phương thì làm rất tốt về cái vai trò tham mưu.
Và đảm bảo về công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, qua thực tế đã nảy sinh một số bất cập trong phân cấp trách nhiệm.
Đối với lực lượng công an xã.
Trong đó, chưa quy định công an xã được kiểm tra.
Xác minh sơ bộ trong tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm.
Như công an phường, thị trấn, đồn công an.
Thống kê trung bình một năm, một đồng chí công an xã chính quy.
Tiếp nhận 0,84% tố giác, tin báo tội phạm, công an phường thị trấn tiếp nhận là 1,3.
Thảo luận tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Nhiều ý kiến tán thành chủ trương bổ sung trách nhiệm cho công an xã.
Trong tiếp nhận tố giác tin báo về tội phạm.
Cái này cũng là cái chỉ tiêu rất quan trọng của Quốc hội.
Chúng ta đưa ra. Từ tỷ lệ xử lý những tin giác tố giác tội phạm.
Của hệ thống công an hay các tổ chức có liên quan.
Thì cái này cũng là nhiệm vụ của các đồng chí công an.
Rất là nặng nề. Thì cái này cũng là yêu cầu đối với công an xã hiện nay.
Chứ nếu không có cái này nó ràng buộc.
Thì nói chung là làm nắm tình hình thì nó.
Dễ nhưng mà làm cho đến nơi đến chốn thì xử lý được tội phạm.
Nên là yêu cầu của anh cao hơn.
Cái độ chính xác cũng như trách nhiệm của anh nó rõ ràng.
Tất cả những diễn biến.
Phức tạp về tội phạm.
Nó ở dưới cơ sở là nó ngay ở phường xã.
Chứ không có đâu khác cả.
Nhưng mà nếu mà xử lý ngay được từ đầu.
Thì nó sẽ trật tự mà nó giảm lên huyện lên tỉnh.
Còn ở dưới này mình làm lợp chợp á.
Thì nó phát sinh nó không dứt dây được.
Thì nó lên trên này nó áp lực.
Nên cái này là thực sự ra mình chỉ thêm có cái từ.
Thêm cái ông công an xã vô.
Cái điều khoản đó thôi thì nó automatic.
Nó có cái chính danh để nó thực hiện.
Cái trách nhiệm về thụ lý tin báo tố giác tội phạm.
Cái bổ sung thế này là rất là cần thiết.
Bởi vì hiện nay thì chúng ta đã đưa công an chính quy về các xã.
Như vậy là sau khi mà Kon Tum là cái tỉnh đầu tiên thí điểm.
Thì bây giờ có lẽ là toàn quốc cũng đã triển khai thực hiện.
Và cái việc mà giao cho công an xã cái trách nhiệm này là rất cần thiết.

Kịp thời xử lý kịp thời ban đầu trong quá trình thực hiện việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hiện công an xã xử lý 60%
Tin báo tố giác tội phạm.
Điều này đặt ra yêu cầu cao hơn, rõ hơn trách nhiệm của công an xã.
Trong việc quy định lực lượng này được kiểm tra, xác minh sơ bộ.
Trong tiếp nhận tố giác, tin báo về tội phạm.
Để giải quyết từ sớm, từ xa các vụ việc phức tạp.
Về an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Nông đã đưa ra xét xử sơ thẩm 13 bị cáo.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng tài liệu giả cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, lợi dụng sơ hở.
Của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng, trụ sở tại quận 4, tp hcm.
Trong việc cho vay vốn trực tuyến tín chấp bằng số điện thoại.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018.
Trần Văn Kiều trú tại thành phố Gia Nghĩa với vai trò chủ mưu cầm đầu.
Đã cấu kết với các bị cáo trên làm giả các loại giấy tờ chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, hồ sơ vay vốn giả để vay tiền của ngân.
Việt Nam Thịnh Vượng. Quá trình giải ngân cho vay có nhiều hồ sơ.
Khách hàng không thanh toán nợ nên ngân hàng Thịnh Vượng đã cử nhân viên.
Xác minh nhưng không tìm được các khách hàng này. Vì vậy ngân hàng đã gửi đơn.
Tố cáo hành vi vi phạm của các đối tượng đến cơ quan công an tỉnh Đắk Nông.
Với thủ đoạn trên, Kiều cùng các đối tượng liên quan đã làm giả 108 bộ hồ sơ.
Vay vốn của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng rồi chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Kiều 23 năm tù, các bị cáo còn lại.
Chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 14 năm tù giam.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công.
Một điểm đá gà nằm sâu trong các vườn nhãn, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn ấp Rồng Giữa B.
Xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà đá, 20 xe gắn máy.
Số tiền gần 60 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thời gian qua, tình hình tội phạm nói chung và tội phạm trộm cắp nói riêng.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Và để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, lực.
Công an tỉnh Bắc Giang đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đầu tuần tháng 7 năm 2021, khi đi thăm đồng trở về nhà.
Ông Nguyễn Đức Thuần sinh năm 1956, trú tại thôn Núm, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Phát hiện 74 triệu đồng và một cây vàng SJC để trong kết sắt của gia đình đã bị mất.
Thực ra mà nói cũng có chút mất cảnh giác.
Vì là tôi nghĩ là không đi đâu lâu mà lại không khóa cổng, không khóa cửa, không đóng cổng.
Đây là một điều là cũng là mất cảnh giác.
Nên có cái chia sẻ với mọi người là nên đề cao cảnh giác tốt hơn.
Mà để tài sản cũng nên có một cách để tốt hơn tôi, vì tôi đã có cái sơ suất.
Vào cuộc điều tra một ngày sau, lực lượng công an thành phố Bắc Giang.
Đã xác định đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên.
Là Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Trần Nguyên Hãn, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Dũng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tôi đã lấy chìa khóa mở ra và phát hiện ở bên trong két sắt có 74 triệu đồng.
Tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi nhìn thấy có một miếng vàng SJC.
Một lượng vàng tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi đi ra ngoài cổng.
Gần đây nhất vào cuối tháng 9 năm 2021, trên địa bàn huyện Hiệp Hòa.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp, chủ yếu là các tài sản thang sắt, dây điện.
Cầu máy gặt lúa, xe lôi. Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm.
Và sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Nhận định đây là những đối tượng hoạt động chuyên nghiệp, liều lĩnh.
Gây bức xúc cho quần chúng nhân dân. Công an huyện Hiệp Hòa đã đấu tranh.
Và làm rõ thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên là một nhóm có 5 đối tượng.
Buổi trưa hoặc buổi đêm, buổi tối thì họ không để người họ để ở ngoài cửa hoặc là gần cửa.
Người ta không đóng khóa, thì chính vì thế thì là một cái tạo điều kiện.
Để cho bọn em lấy đồ vật đấy dễ dàng lấy đồ vật đấy đi.
Từ các vụ án trên có thể thấy thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản không mới.
Chủ yếu các đối tượng thường lợi dụng sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc trông coi, bảo vệ tài sản, đặc biệt là ở những nơi gần đường giao thông.
Hoặc những công trường nơi vắng người qua lại để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, gần đây, tội phạm trộm cắp tài sản đang có xu hướng câu kết.
Móc nối giữa các đối tượng.
Trong và ngoài địa bàn hoặc hình thành ổ nhóm hoạt động liên tuyến, liên hiệp và khép kín.
Từ khâu trộm cắp đến tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Gây khó khăn cho công tác điều tra, xử lý và thu hồi tài sản bị mất.
Thủ đoạn của chúng bây giờ thì nó không đơn thuần là trộm cắp theo kiểu nhỏ lẻ.
Hoặc là hoạt động đơn lẻ mà chúng sẽ có sự cấu kết từ 2 cho đến có thể là đến 4.
Bốn đối tượng tham gia thực hiện hành vi phạm tội.
Và chúng cũng có cái sự phân vai trong cái vấn đề thực hiện hành vi.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Điều quan trọng nhất vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người dân trong việc tự bảo quản tài sản.
Tránh để xảy ra những tình huống sơ hở, tạo điều kiện cho kẻ xấu lợi dụng, thực hiện hành vi phạm tội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, trú tại phường An Khê.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng với Nguyễn Thị Thu Anh, trú tại quận Hải Châu.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch, tổng hợp, đối chiếu kết quả xổ số.
Và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng, tổng số tiền ước tính trên 3 tỷ đồng.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trước đó nhận được tin báo có nhóm đối tượng.
Ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành mang theo hung khí đang chuẩn bị kéo về thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành hỗn chiến.
Lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã khẩn trương tổ chức bao vây chốt chặn.
Các đối tượng trên đường đến thị trấn Trợ Chùa đã bị vây chặn truy bắt.
Lần lượt 16 đối tượng được đưa về công an xã Hành Thịnh ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận do trước đó có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên đã thách chiến với nhóm thanh niên ở thị trấn Trợ Chùa.
Hiện vụ việc đang được công an xã Hành Thịnh điều tra xử lý.
Sau giãn cách xã hội cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt là tại các địa bàn nông thôn có diện tích rộng, nhiều khu cụm công nghiệp.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nông thôn.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất, ghi nhận tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 5 tháng 10, trên địa bàn thị trấn Trúc Sơn xảy ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 10 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an thị trấn Trúc Sơn nhanh chóng tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và triệu tập đối tượng nghi vấn.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Trịnh Duy Hùng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chỉ từ tháng 9 đến nay, Công an huyện Chương Mỹ đã điều tra khám phá hàng chục vụ phạm pháp hình sự.
Sau đợt dịch thứ tư, trên địa bàn huyện chủ yếu xuất hiện loại tội phạm trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, đòi nợ thuê. Chương Mỹ là một địa bàn thuần nông, có tuyến đường quốc lộ, đường Hồ Chí Minh, cơ bản thì cũng chưa phát hiện tội phạm mới, nhưng tuy nhiên cái tội phạm mà lợi dụng sau giãn cách thì chủ yếu vẫn là trộm cắp tài sản, xâm phạm cái sở hữu của người dân. Thì do là trong quá trình thực hiện công tác bảo quản tài sản thì một số hộ dân, người dân cũng chưa nêu cao tinh thần cảnh giác và vẫn còn sơ hở.
Để đảm bảo an ninh nông thôn sau dịch, lực lượng công an đã tăng cường đấu tranh, tấn công chấn áp tội phạm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, khép kín tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn áp, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức giúp người dân nâng cao cảnh giác.
Ý thức chấp hành pháp luật.
Chúng tôi chỉ đạo công an các lực lượng từ huyện đến cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến.
Để người dân nắm được phương thức thủ đoạn mới trong thời gian sau giãn cách.
Đặc biệt là chúng tôi yêu cầu các lực lượng phải tập trung tuần tra, không để các loại tội phạm lợi dụng.
Trong thời gian sau giãn cách để gây ra các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đang thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế, người dân đã bước đầu quay lại hoạt động sản xuất.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Ý thức của người dân sẽ tạo nên phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm sâu rộng trong cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế tại địa phương, từng bước chiến thắng đại dịch bệnh.